Nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Yên đã tới thăm, tặng quà các đối tượng chính sách, nạn nhân chất độc da cam.
Đây là hoạt động hết sức ý nghĩa nhân dịp đầu năm mới.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Yên trao tặng 400 suất quà Tết, mỗi suất quà trị giá 500.000 đồng.
Trong đó có 200 xuất quà được trao cho các đối tượng chính sách, 200 xuất quà được trao cho nạn nhân chất độc da cam.
Có hoàn cảnh khó khăn ở thành phố Tuy Hòa, thị xã Sông Cầu, huyện Tuy An và huyện miền núi Đồng Xuân.
Ông Đinh Văn Nhã, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội.
Gửi mong muốn các gia đình tiếp tục nỗ lực vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.
Phú Yên có trên 13.200 liệt sĩ, hơn 6.500 thương binh bệnh binh, 10.700 người có công giúp đỡ cách mạng.
1.100 người tham gia kháng chiến và con đẻ của họ bị nhiễm chất độc hóa học.
Đặc biệt, toàn tỉnh có
Mẹ được Đảng, Nhà nước phong tặng và truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng, hiện 118 mẹ còn sống.